Sau 16 ngày làm việc khẩn trương, khoa học, dân chủ và trách nhiệm cao, kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15 đã hoàn thành toàn bộ chương trình đề ra.
Trong phiên làm việc sáng nay, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, Quốc hội khóa 15 đã bế mạc kỳ họp thứ hai.
Tại phiên bế mạc, Quốc hội đã thông qua nghị quyết kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15 với đa số phiếu tán thành.
Phát biểu bế mạc kỳ họp, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh, kỳ họp thứ hai diễn ra trong bối cảnh dịch COVID-19 ở nước ta cơ bản được kiểm soát, nhưng vẫn đang diễn biến phức tạp và khó lường.
Trước khi tiến hành kỳ họp, Quốc hội đã dành phút mặc niệm đối với các đồng bào đã tử vong, cán bộ chiến sĩ hy sinh trong đại dịch COVID-19.
Với quyết tâm đổi mới, tinh thần khẩn trương, tích cực cùng sự chuẩn bị kỹ lưỡng, từ sớm, từ xa, Quốc hội đã thống nhất rất cao về các nội dung.
Thời gian, chương trình cũng như cách thức tổ chức kỳ họp.
Không khí làm việc của Quốc hội sôi nổi, các vị đại biểu Quốc hội đã nêu cao tinh thần trách nhiệm, đóng góp nhiều ý kiến tâm huyết, trí tuệ, xây dựng vào các nội dung của chương trình kỳ họp.
Có thể nói thành công của kỳ họp lần này tiếp tục khẳng định những bước tiến quan trọng trong việc xây dựng một Quốc hội chủ động, trí tuệ, đoàn kết, đổi mới và trách nhiệm.
Một quốc hội ngày càng gần dân chủ.
Công khai, minh bạch, gắn bó mật thiết với cử tri, nhân dân, đồng thời là hiện thân của khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Về công tác phòng chống dịch, Chủ tịch Quốc hội nêu rõ, đến nay dịch bệnh cơ bản được kiểm soát.
Các địa phương đang từng bước triển khai thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch COVID-19.
Công tác ngoại giao vaccine, cung ứng và tiêm chủng vaccine đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Tuy nhiên, từ đầu tháng 10 đến nay, nhiều địa phương ghi nhận số ca mắc trong cộng đồng.
Có dấu hiệu tăng nhanh, trong đó nhiều ổ dịch mới bùng phát tại các cơ sở sản xuất, thương mại và trường học.
Cho thấy tình hình dịch trong nước vẫn diễn biến phức tạp, khó lường, tiềm ẩn nguy cơ bùng phát mạnh trở lại.
Quốc hội giao Chính phủ trên cơ sở tổng kết công tác phòng chống dịch thời gian qua.
Kinh nghiệm quốc tế và những bài học đắt giá đúc kết được, nâng cao năng lực phân tích dự báo.
Để khẩn trương hoàn thiện, ban hành và tổ chức triển khai hiệu quả.
Thông suốt, thống nhất chiến lược tổng thể về phòng chống dịch.
Trong đó có kế hoạch phân bổ sử dụng vaccine nói chung và cho người lớn tuổi.
Nghiên cứu kỹ lưỡng và có lộ trình phù hợp việc tiêm vaccine cho trẻ em.
Xây dựng các phương án, kịch bản cụ thể sát hợp với tình hình.
Tuyệt đối không để lúng túng, bị động bất ngờ với những tình huống phức tạp.
Và còn có thể phức tạp hơn so với thời gian trước đây.
Về công tác lập pháp, trên cơ sở xem xét kỹ lưỡng, thận trọng, khách quan, toàn diện.
Quốc hội đã biểu quyết thông qua với sự nhất trí rất cao hai dự án luật.
Cho ý kiến 5 dự án luật, ban hành 12 nghị quyết.
Trong đó có 11 nghị quyết chuyên đề và nghị quyết chung của kỳ họp.
Nhằm kịp thời giải quyết những vấn đề cấp bách trước mắt.
Đồng thời quyết định những vấn đề quan trọng có tính chiến lược, dài hạn.
Ngay sau kỳ họp này, Quốc hội đề nghị Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Hội đồng dân tộc, các ủy ban của Quốc hội.
Các cơ quan trong bộ máy nhà nước từ trung ương đến địa phương.
Các đoàn đại biểu Quốc hội và các vị đại biểu Quốc hội khẩn trương tổ chức.
Triển khai thực hiện tốt các luật, nghị quyết vừa được thông qua.
Đề nghị các vị đại biểu Quốc hội báo cáo cử tri cả nước kết quả của kỳ họp.
Tích cực chủ động hơn nữa trong công tác xây dựng pháp luật.
Thường xuyên giữ mối liên hệ chặt chẽ với cử tri và nhân dân.
Lắng nghe và phản.
Ảnh trung thực ý kiến của cử tri, tích cực giám sát việc giải quyết.
Các kiến nghị khiếu nại, tố cáo của công dân, động viên nhân dân thực hiện tốt.
Chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Nhất là các quy định về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh, kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15.
Diễn ra đúng dịp kỷ niệm 75 năm ngày ra đời Hiến pháp năm 1998.
Bản hiến pháp đầu tiên trong lịch sử nước nhà.
Một văn kiện chính trị, pháp lý mang tính nhân văn, dân chủ, tiến bộ.
Hơn 75 năm qua, Quốc hội các khóa luôn lấy đó làm tôn chỉ hoạt động.
Quốc hội khóa 15 sẽ tiếp nối, kế thừa, phát huy truyền thống vẻ vang.
Quyết tâm đổi mới công tác lập pháp, giám sát, quyết định vấn đề quan trọng của đất nước.
Lấy người dân và doanh nghiệp làm trung tâm trong mọi quyết sách.
Vì sự phát triển nhanh và bền vững của đất nước.
Ngay sau lễ bế mạc kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15 vào cuối giờ sáng nay.
Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội, Tổng thư ký Quốc hội Bùi Văn Cường.
Đã chủ trì buổi họp báo công bố kết quả kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15.
Tại buổi họp báo, Tổng thư ký Quốc hội Bùi Văn Cường cho biết.
Tại phiên họp thứ ba và thứ tư, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thống nhất cần có phiên họp chuyên đề của Quốc hội.
Dự kiến tổ chức vào cuối tháng 12 năm nay hoặc đầu tháng 1 năm sau.
Hiện nay Quốc hội đã đề nghị Chính phủ chuẩn bị nội dung kỹ lưỡng.
Thì hiện nay là chính phủ cũng đã trình 7 vấn đề.
Trong đó có hai vấn đề phải báo cáo cấp có thẩm quyền.
Thì chúng tôi đề nghị là phải báo cáo cấp có thẩm quyền trước khi trình sang.
Thế còn 5 vấn đề thì hiện nay các cơ quan của Quốc hội cũng đã chủ động.
Phối hợp với các cơ quan có liên quan của Chính phủ để xem xét chuẩn bị kỹ lưỡng.
Tinh thần như năm nay nếu như chúng ta có kỳ họp của cái tháng 12 này.
Thì như vậy là 4 kỳ. Và như thế thì chúng ta cũng phải linh hoạt để giải quyết những vấn đề thực tiễn đặt ra.
Chứ nếu cứ 6 tháng mới học một lần thì có thể nói là nhiều vấn đề cần phải quyết theo thẩm quyền của Quốc hội.
Thì nó sẽ làm cho chậm cái tốc độ phát triển của đất nước.
Tham gia trả lời về việc triển khai chương trình tổng thể về phục hồi và phát triển kinh tế sau đại dịch COVID-19.
Phó chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội Đoàn Thị Thanh Mai cho biết sẽ khắc phục hạn chế.
Phát huy ưu điểm của các gói hỗ.
Trợ, quy mô gói sẽ căn cứ mức độ ảnh hưởng của đại dịch.
Hỗ trợ cả cung và cầu, tạo điều kiện đột phá phát triển kinh tế xã hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cùng Chính phủ đã đang khẩn trương và xây dựng cái chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Sẽ sớm trình Quốc hội xem xét và dự kiến nếu chuẩn bị kịp.
Thì sẽ tổ chức kỳ họp chuyên đề của Quốc hội vào dự kiến vào khoảng cuối tháng 12 năm 2021.
Hoặc là đầu tháng 1 năm 2000.
Về nội dung ưu tiên thì chúng tôi cũng nhìn thấy.
Nhận thấy trong cái chương trình phục hồi kinh tế này.
Thì trước mắt thì theo chúng tôi là cũng phải ưu tiên tập trung và thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch.
Và được đúc rút trong kinh nghiệm trong thời gian qua và tuyệt đối là không được lơ là, chủ quan.
Thông tin tại họp báo, Phó Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Vũ Minh Tuấn cho biết.
Tại kỳ họp này, Quốc hội đã thông qua hai luật, 12 nghị quyết, cho ý kiến về 5 dự án luật khác.
Tiến hành chất vấn và trả lời chất vấn.
Kết quả kỳ họp tiếp tục khẳng định trách nhiệm, sự nỗ lực, quyết tâm cao của Quốc hội.
Chính phủ, Tòa án Nhân dân tối cao, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao và các cơ quan tổ chức hữu quan.
Trong việc chuẩn bị tổ chức và tiến hành kỳ họp, đảm bảo hoạt động của Quốc hội ngày càng dân chủ, công khai.
Minh bạch, thể hiện rõ các đại biểu Quốc hội là người đại diện của nhân dân, gắn bó với nhân dân.
Được cử tri và nhân dân giám sát chặt chẽ. Và đến đây chương trình An ninh 24 giờ của truyền hình Công an Nhân dân cũng.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi và xin kính chào tạm biệt.